Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng và đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam đã rời thủ đô Viêng Chăn.
Kết thúc tốt đẹp chuyến thăm hữu nghị chính thức nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Kết thúc chuyến thăm, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đã gửi điện cảm ơn Tổng Bí thư Chủ tịch nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào Bunyang Volachit.
Toàn văn điện cảm ơn như sau.
Kính gửi đồng chí Bunyang Volachit, Tổng Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đảng Nhân dân Cách mạng Lào, Chủ tịch nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Rời đất nước Hoa Champa tươi đẹp, kết thúc chuyến thăm hữu nghị chính thức Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào, tôi và đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam xin gửi lời chào thân thiết và lời cảm ơn chân thành đến đồng chí và các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước và nhân dân Lào anh em đã dành cho chúng tôi sự đón tiếp nồng nhiệt, trọng thị.
Chú đáo, thân tình, thể hiện sinh động mối quan hệ hữu nghị, tình đoàn kết đặc biệt Việt Nam Lào.
Chúng tôi tin tưởng vững chắc rằng kết quả tốt đẹp của chuyến thăm sẽ góp phần thúc đẩy quan hệ hữu nghị vĩ đại, đoàn kết đặc biệt và hợp tác toàn diện Việt Nam Lào tiếp tục phát triển ngày càng đi vào chiều sâu, hiệu quả và thiết thực trên các lĩnh vực, vì lợi ích của nhân dân hai nước, vì hòa bình, ổn định, hợp tác và phát triển ở khu vực và trên thế giới.
Chúc nhân dân Lào anh em.
Dưới sự lãnh đạo của Đảng Nhân dân Cách mạng Lào, tiếp tục giành được nhiều thành tựu mới, to lớn hơn nữa trong công cuộc đổi mới, thực hiện thắng lợi các mục tiêu nghị quyết đại hội lần thứ 10 của Đảng Nhân dân Cách mạng Lào, xây dựng thành công nước Lào hòa bình, độc lập, dân chủ, thống nhất và phồn vinh theo mục tiêu xã hội chủ nghĩa.
Chúc mối quan hệ hữu nghị vĩ đại, tình đoàn kết đặc biệt, hợp tác toàn diện Việt Nam Lào mãi mãi xanh tươi, đời đời bền vững.
Chúc đồng chí và các đồng chí lãnh đạo Đảng và Nhà nước Lào dồi dào sức khỏe, hạnh phúc và thành công trên cương vị đầy trọng trách của mình.
Nguyễn Phú Trọng, Tổng Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam, Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.